Tại ga đến sân bay quốc tế Đà Nẵng, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam đã tổ chức lấy ý kiến cộng đồng về phương án kiến trúc nhà ga hành khách Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Nhằm tham khảo thông tin đánh giá từ nhiều thành phần tổ chức cá nhân, qua đó đề xuất tham mưu Thủ tướng Chính phủ xem xét, lựa chọn phương án kiến trúc phù hợp nhất để đưa vào báo cáo nghiên cứu khả thi.
đề xuất thông tin đề xuất thông tin đề xuất